Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Đảng ủy khối Doanh nghiệp Trung ương, Bộ Biên tập Tạp chí Cộng sản.
Đã đồng phối hợp tổ chức hội thảo khoa học thực tiễn với chủ đề Đổi mới cơ chế chính sách.
Để thúc đẩy doanh nghiệp nhà nước phát triển bền vững.
Dự hội thảo có đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Hiện nay, hiệu quả, sức cạnh tranh của doanh nghiệp nhà nước và thực hiện quản lý nhà nước.
Đối với doanh nghiệp nhà nước đang có nhiều bất cập.
Việc cổ phần hóa, thoái vốn ở một số địa phương còn chậm.
Việc niêm yết cổ phiếu giao dịch trên sàn chứng khoán chưa thực hiện được nhiều.
Khó khăn trong xử lý 12 dự án thua lỗ của ngành công thương.
Những tồn tại và hạn chế trên chủ yếu đến từ việc chậm đổi mới cơ chế chính sách.
Tháo gỡ các điểm nghẽn để thúc đẩy doanh nghiệp nhà nước phát triển.
Tại hội thảo, các ý kiến đóng góp đã làm rõ thực trạng cơ chế chính sách hiện nay.
Đối với phát triển khu vực doanh nghiệp nhà nước, đặc biệt nêu rõ nguyên nhân của hạn chế.
Từ đó đề xuất, kiến nghị các nhiệm vụ, giải pháp xây dựng, hoàn thiện cơ chế chính sách.
Đối với khu vực doanh nghiệp nhà nước, góp phần bảo đảm tính chủ đạo của thành phần kinh tế nhà nước.